Do nắng hạn kéo dài, nhiều hồ chứa nước bị cạn, không đủ nước nên là hàng nghìn hecta lúa hè thu ở vùng Tây của Quảng Nam đang trong giai đoạn làm đồng trổ bông bị thiếu nước nghiêm trọng.
Hiện tại chính quyền địa phương và ngành thủy lợi đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp chống hạn nhằm giảm bớt thiệt hại do nắng hạn gây ra.
Đây là con đập mùng 3 tháng 2 ở huyện Duy Xuyên, có sức chứa khoảng 800.000 mét khối, bảo đảm cung cấp nước tưới cho khoảng 120 héc ta lúa ở xã Duy Sơn.
Nhưng hiện tại trong tình trạng khô đáy, chỉ dám xả cầm chừng, tráng sơ qua mặt lúa để giữ lượng nước cho 20 hectare lúa sắp trổ.
Dự kiến lượng nước này chỉ đủ tưới cầm chừng được trong 3 ngày nữa.
Năm nay là bị trời họ có nhiều, lúa bị hớp hết.
Của hợp tác xã cũng như của chính quyền địa phương dụng hết cả nước đập và nước ngầm cung cấp đầy đủ.
Nên lúa hôm nay là cũng tương đối là trổ đều đặn.
Hiện tại mực nước ở các đập trên địa bàn xã Duy Sơn đang ở mức thấp, gây thiếu nước nghiêm trọng.